Sau 2 ngày xét xử và gần 4 ngày nghị án, vào chiều ngày hôm qua 26 tháng 3.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên án sơ thẩm đối với bị cáo Ngô Phú Cường.
Trú tại thành phố Long Xuyên về tội trốn thuế và rửa tiền.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến năm 2017, Ngô Phú Cường đã thành lập và trực tiếp điều hành.
Hoạt động 4 công ty và một chi nhánh trụ sở đóng trên địa bàn An Giang và Đồng Tháp để mua bán cát.
Từ năm 2014 đến năm 2019, Cường mua cát khai thác lậu tại Đồng Tháp và An Giang rồi bán đi các tỉnh thành.
Việc thanh toán tiền mua bán cát được xác định là trên 84 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bị cáo không xuất hóa đơn và kê khai thuế không đúng doanh thu mua bán.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 8,5 tỷ đồng.
Quá trình điều tra xác định bị cáo còn sử dụng nguồn tiền trốn thuế để mua mảnh đất có diện tích gần 3.000 m2.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Ngô Phú Cường nộp.
Số tiền 4,5 tỷ đồng sung vào ngân sách nhà nước về hành vi trốn thuế, 3 năm tù về tội rửa tiền.
Phạt bổ sung bị cáo 100 triệu đồng sung vào ngân sách nhà nước.
Đồng thời tịch thu số tiền gần 8,5 tỷ đồng mà bị cáo gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.